Tối qua, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng có văn bản về việc cho phép một số hoạt động được mở cửa trở lại.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đề nghị người dân tiếp tục hạn chế ra khỏi nhà khi không cần thiết.
Thực hiện nghiêm quy định 5K.
Theo đó, kể từ 0 giờ ngày hôm nay, một số hoạt động dịch vụ đã tạm dừng trước đây được phép hoạt động trở lại.
Cụ thể như sau: các nhà hàng, cửa hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được bán và phục vụ khách tại chỗ.
Các cơ sở này được phục vụ tối đa không quá 50% công suất của nhà hàng quán ăn và phục vụ tại chỗ không quá 21 giờ hàng ngày.
Chủ nhà hàng, quán ăn và người làm việc tại những nơi này được xét nghiệm virus SARS-CoV-2 theo kế hoạch của Ủy ban nhân dân thành phố.
Các cơ sở phải ký cam kết với chính quyền địa phương về thực hiện đúng các quy định.
Khuyên cáo về phòng chống dịch COVID-19 của các cơ quan có thẩm quyền.
Đà Nẵng khuyến khích các nhà hàng quán ăn dùng ứng dụng khai báo y tế điện tử.
Sử dụng thiết bị để quét QR code khai báo y tế.